Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh Đông Bắc Bộ nước ta trong những ngày cuối tháng 8 được nhận định sẽ chủ đạo là tạnh ráo.
Nắng xuất hiện nhiều hơn trong ngày và trưa chiều khá oi nóng.
Với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực giao động từ 25 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa và có nắng nhiều.
Cùng nền nhiệt trên đà tăng dần.
Cao nhất ngày giao động trong ngưỡng 32 đến 35 độ, có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Lui xuống Trung Bộ, thời kỳ từ ngày 29 đến 31 tháng 8, thời tiết duy trì ổn định.
Đêm không mưa, ngày nắng.
Nắng nóng sẽ xuất hiện tập trung chủ yếu tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Với mức nhiệt trưa chiều đạt ngưỡng 34 ba mươi bảy độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi trên 37 độ và có nắng nóng gay gắt.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có nắng nóng.
Với mức nhiệt trưa chiều sẽ đạt ngưỡng 33 đến 36 độ.
Chỉ riêng các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, nắng sẽ có phần dịu nhẹ hơn.
Với nhiệt độ cao nhất ngày chủ yếu ở dưới ngưỡng 35 độ.
Về chiều tối và tối có thể lác đác sẽ xuất hiện mưa rào nhẹ cục bộ.
Nhưng sẽ kết thúc nhanh.
Gió Tây Nam duy trì hoạt động với cường độ trung bình.
Sẽ tiếp tục là tác nhân gây ra những cơn mưa rông tập trung về cuối ngày.
Cho các tỉnh vùng cao Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới.
Trong cơn rông bà con cũng nên cảnh giác cao với rông lốc và gió mạnh có thể đi kèm.
Về nhiệt độ, mức nhiệt ngày đêm tại đây tăng nhẹ.
Duy trì ở ngưỡng 20 ba mươi hai độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, về chiều tối tại đây có mưa rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, mức nhiệt ngày đêm trên khu vực vẫn duy trì ở trong ngưỡng 24 đến 34 độ.